Còn bây giờ là nội dung chi tiết. Sáng nay, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tập huấn chuyên sâu Luật Công an Nhân dân năm 2018. Hội nghị được tổ chức trực tuyến tại hai đầu cầu là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh với sự tham dự của đại diện các đơn vị trực thuộc Bộ, công an các địa phương và đại diện.
Trường Học viện Công an Nhân dân. Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Thực hiện nghị quyết Trung ương 6 khóa 12 và nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới, sắp xếp bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả.
Vào ngày 20 tháng 11 năm 2018, tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 đã thông qua Luật Công an Nhân dân năm 2018, thay thế Luật Công an Nhân dân năm 2014, có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2019.
Luật Công an Nhân dân năm 2018 có nhiều quy định mới quan trọng về tổ chức bộ máy.
Điều chỉnh nhiệm vụ quyền hạn của Bộ Công an nhằm nâng cao hiệu quả công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Hội nghị tập huấn chuyên sâu Luật Công an Nhân dân năm 2018 là hội nghị quan trọng nhằm quán triệt đầy đủ những nội dung của luật đến với đội ngũ cán bộ chủ chốt của công an các đơn vị địa phương.
Phát biểu khai mạc và chỉ đạo tại hội nghị, Thượng tướng Lê Quý Vương yêu cầu các báo cáo viên tập trung phổ biến đầy đủ, sâu sắc những nội dung cơ bản của luật.
Và công tác chuẩn bị tổ chức triển khai thi hành luật Công an Nhân dân năm 2023.
Yêu cầu các đại biểu dự hội nghị tập trung nghiên cứu, quán triệt nghiêm túc những nội dung của hội nghị và tổ chức quán triệt phổ biến trong đơn vị địa phương mình.
Bằng hình thức phù hợp nhằm giúp cán bộ chiến sĩ nắm vững và thi hành luật đúng đắn, thống nhất.
Thưa quý vị và các đồng chí, nhận thức rõ công tác vận động quần chúng nhân dân tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Có vai trò hết sức quan trọng. Những năm qua, Công an huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên đã chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Triển khai phát động xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc với những nội dung, hình thức phong phú, thiết thực.
Phong trào đã có sự lan tỏa sâu rộng đến các cấp các ngành, tổ chức đoàn thể, huy động được đông đảo cán bộ, đoàn viên, hội viên, học sinh và nhân dân.
Tích cực tham gia phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh, tố giác tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, góp phần phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Hơn 5 năm trước, xã Động Đạt là một trong những địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự của huyện Phú Lương.
Nổi lên là tệ nạn cờ bạc, trộm cắp tài sản, mua bán trái phép chất ma túy, tuyên truyền tà đạo, sinh hoạt tín ngưỡng tôn giáo trái phép.
Trước tình hình đó, Công an huyện Phú Lương đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương tổ chức các biện pháp huy động sự vào cuộc của các ban ngành đoàn thể và quần chúng nhân dân.
Xây dựng duy trì các mô hình quần chúng đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở như tổ an ninh nhân dân, tổ hòa giải, đội xung kích, câu lạc bộ phòng chống tội phạm ở các xóm.
Từ đó nhân dân đã cung cấp nhiều tin có giá trị giúp lực lượng công an nhanh chóng điều tra, khám phá các vụ án.
Cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh.
Ngày 25 tháng 5 năm 2019, khi chuẩn bị vượt biên thì bị đồn biên phòng cửa khẩu phát hiện bắt giữ, trả về địa phương.
Được biết cả hai từng tham gia hoạt động phun rô, họp nhóm Tin lành Đề Ga bị chính quyền giáo dục kiểm điểm.
Mình đã làm sai rồi. Từ nay là sau này là mình không bao giờ lặp lại nữa.
Dù đi xa cũng ở nhà cũng phải làm.
Có người ở Thái Lan lừa em nó nói cứ cầm tiền mười mấy triệu thì tới đây.
Chiều em bán xe, chiều 24 em bán xe em đi luôn.
Người ta lừa mình thôi, lừa tiền mình thì em bị mất cả tiền, mất cả xe.
Nhằm vạch trần âm mưu lừa phỉnh của các đối tượng phản động lưu vong.
Thời gian qua, Công an huyện Chư Pan đã phối hợp tổ chức nhiều đợt phát động phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Để bà con nâng cao nhận thức, không để các đối tượng xấu lợi dụng.
Công an huyện đã tăng cường các biện pháp công tác nghiệp vụ.
Cũng như là sự tố giác của quần chúng nhân dân.
Nên là trong thời gian qua thì lực lượng công an huyện đã phát hiện và bắt giữ.
Đấu tranh làm rõ hoạt động trốn.
Nuôi ảo vọng đổi đời trên đất khách mà không phải lao động.
Đã khiến cho nhiều người, nhiều gia đình tan cửa nát nhà.
Thậm chí phải đánh đổi bằng tính mạng.
Trường hợp của những cá nhân trên tiếp tục là bài học cảnh tỉnh.
Cho những ai còn nuôi mộng vượt biên.
Để họ biết quý trọng những phút giây hạnh phúc bên gia đình.
Buôn làng, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.